Sau 4 năm với 12 lần trình dự thảo, Nghị định 10 ra đời thay thế cho Nghị định 86.
Quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô đã thực sự cởi trói cho các doanh nghiệp.
Taxi công nghệ và tạo môi trường cạnh tranh bình đẳng, minh bạch hơn giữa taxi công nghệ và taxi truyền thống.
Anh Lê Xuân Vũ là lái xe taxi công nghệ đã được vài năm. Trước đây anh Vũ là lái xe taxi truyền thống.
Nhưng sau khi chuyển về công việc văn phòng, anh bỏ lái taxi chuyên nghiệp, mua xe để chạy taxi công nghệ kiếm thêm thu nhập.
Anh Vũ cho rằng nếu phải đeo màu trên xe thì anh sẽ không làm công việc này nữa.

Và nhận diện xe công nghệ cũng đi đến hồi kết bởi những quy định mới được ban hành.
Một điểm đáng chú ý của nghị định là thay vì việc đeo màu bằng quy định dán tem lên kính xe công nghệ.
Quy định này được đánh giá vừa phù hợp với xu hướng phát triển của thế giới.
Đây là cách nhận biết giữa xe tư nhân với xe công nghệ để các cơ quan chức năng thuận tiện trong công tác quản lý.
thứ hai là các quyền pháp quản lý vận tải cũng có được cân nhắc rất là trong lĩnh vực quản lý xe công nghệ
Theo Nghị định số 10 năm 2020, chỉ cần thực hiện ít nhất một trong các công đoạn chính của hoạt động vận tải.
Như trực tiếp điều hành phương tiện, tài xế hoặc quyết định giá cước sẽ là kinh doanh vận tải.
Như vậy với quy định này, các doanh nghiệp sẽ được cạnh tranh bình đẳng trên một sân chơi chung.
Đối với Nghị định 10 có cái quy định rất rõ.
Ví dụ như là đối xe taxi công nghệ mà kết thúc cái chuyến đi thì doanh nghiệp, hợp tác xã sử dụng phần mềm tính tiền.
Phải gửi cái hóa đơn điện tử cho cái của cái chuyến đi đến hành khách và đồng thời gửi cho cơ quan thuế để chúng ta kiểm soát.
Loại hình nào dù có tên nào đi nữa phải phù hợp với lại quy định pháp luật thì sẽ được hoạt động.
Khi về chung một môi trường pháp lý, câu trả lời về sự thành công của các hãng vận tải sẽ do chính các khách hàng lựa chọn.
Muốn tồn tại, cạnh tranh bình đẳng.
Các hãng taxi cả truyền thống và công nghệ đều phải có chiến lược.
Và như vậy, không loại trừ khả năng cuộc đua công nghệ truyền thống sẽ còn gay cấn hơn.